Từ ngày 10 cho đến ngày 12 tháng 10, do ảnh hưởng của tình hình thời tiết, địa bàn hai xã Lộc Thành, Tân Lạc, huyện Bảo Lâm và xã Lộc Nga, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng bị ngập úng cục bộ và bị sạt lở đất gây ách tắc giao thông.
Mưa lũ tràn về rất nhanh khiến cho mực nước sông Đại Bình dâng cao.
Hàng chục hecta cây trồng của người dân ở hai xã Lộc Thành, Tân Lạc, huyện Bảo Lâm và xã Lộc Nga, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng bị nhấn chìm trong nước.
Bên cạnh đó, nhiều địa điểm bị sạt lở nghiêm trọng gây chia cắt giao thông cục bộ.
Thống kê ban đầu cho thấy có 96 hộ dân của huyện Bảo Lâm và 60 hộ thuộc thành phố Bảo Lộc bị thiệt hại vườn cà phê, vườn dâu hoặc chuồng trại chăn nuôi.
Hiện UBND huyện Bảo Lâm đã chỉ đạo di rời khẩn cấp 15 hộ dân tại thôn 5 xã Lộc Thành nằm trong vùng có nguy cơ sạt lở nhằm đảm bảo an toàn về tính mạng cũng như giảm thiểu thiệt hại về tài sản cho người dân.